Khác đang cấp cứu. Đến 18 giờ 30 phút cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã đưa các nạn nhân đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã La Ghi.
Tuy nhiên, 4 nạn nhân không qua khỏi, trong đó có một nhân viên cứu hộ.
Danh tính bốn nạn nhân thiệt mạng gồm Bùi Lương Thoa sinh năm 1996, Nguyễn Thị Ngà sinh năm 1996 cùng quê ở Lâm Đồng.
Đoàn Thị Tuyết Loan sinh năm 1996, ngụ tại Dĩ An, Bình Dương và Nguyễn Minh Tâm sinh năm 1963, ngụ tại Hàm Tân, Bình Thuận là người cứu hộ địa phương.
Sáu người đang được cấp cứu tại bệnh viện gồm Nguyễn Văn An sinh năm 1983, quê tại Hải Dương, Trần Anh Đài sinh năm 1994, quê tại Cái Bè, Tiền Giang.
Nguyễn Thị Tâm sinh năm 1996, quê tại Thăng Bình, Quảng Nam; Nguyễn Thị Thúy Hoa sinh năm 1996, tại Đông Hà, Quảng Trị.
Lê Thị Minh Thư, sinh năm 1987, Củ Chi, tp Hcm. Trường Minh, sinh năm 1987, xã Tân Tiến, thị xã La Ghi, Bình Thuận.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ vẫn đang.
Cực tìm kiếm hai người mất tích là Mai Hữu Thoại sinh năm 1993 và Hồ Duy Phương sinh năm 1992 cùng ở Tam Kỳ, Quảng Nam.
Tối qua ngày 10 tháng 8, trên đường DT 741 đoạn qua ấp 3 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Một nam thanh niên đã tử vong sau khi điều khiển xe máy tốc độ cao gây tai nạn liên hoàn.
Vào khoảng 20 giờ tối cùng ngày, Nguyễn Đình Sơn, 21 tuổi, ngụ tại huyện Đồng Phú.
Tỉnh Bình Phước điều khiển xe máy hiệu Exciter lưu thông trên đường DT 741 hướng đi thành phố Hồ Chí Minh với tốc độ cao.
Khi anh Phan Thanh Ngọc, 27 tuổi, ngụ tại thành phố Đồng Xoài, điều khiển xe máy lưu thông cùng chiều, đang bật tín hiệu qua đường.
Tài xế Sơn đã không làm chủ được tay lái, tông thẳng vào bánh trước của xe Ngọc.
Cú tông quá mạnh đã khiến Sơn bị văng lộn lên phía trước hơn 20 mét, tông thẳng vào chiếc xe máy do anh Nguyễn Văn Tuấn, 28 tuổi.
Ngụ tại xã Tiến Hưng điều khiển, đang đứng giữa khu vực giải phân cách để đợi qua đường.
Vụ tai nạn đã khiến Sơn tử vong trên đường đi cấp cứu, anh Tuấn và anh Ngọc may mắn thoát chết.
Cũng trong tối ngày hôm qua, trong khi tuần tra kiểm soát trên đường Điện Biên Phủ.
Tổ công tác số 3 của lực lượng 911 công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện ba đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Tống Lê Giang 19 tuổi, trú tại tỉnh Bình Định.
Chở trên xe Nguyễn Hữu Trung, 26 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ và Đỗ Trung Hiếu, 20 tuổi, trú tại quận Thanh Khê.
Trước đó, nhận thấy Giang Trung Hiếu có biểu hiện vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nên lực lượng 911 tiến hành dừng xe kiểm tra. Mình sử dụng ma túy thời gian bao lâu rồi?
Khám xét nhanh trên người các đối tượng, lực lượng 911 phát hiện 4 gói ma túy đá và 5 viên thuốc lắc.
Giang khai nhận đang là sinh viên đại học và mua số ma túy trên từ một người không rõ lai lịch.
Tại đường Nguyễn Hoàng với mục đích về sử dụng chung với nhóm bạn.
Hiện các đối tượng đã được bàn giao cho công an quận Thanh Khê tiếp tục điều tra.
Vào khoảng 21 h 15 phút ngày 10 tháng 8 tại công ty may mặc CS Vina số 63 trên 3 ấp Đồng.
Xã Tam Thôn 6, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng.
Nhiều máy móc nguyên vật liệu tại đây đã bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, nhân viên bảo vệ công ty đang canh gác.
Thì bất ngờ lửa bùng phát trong khu vực sản xuất thành phẩm ngành may mặc quần áo.
Của công ty CS Vina.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 đã có mặt tiếp ứng triển khai cứu nạn cứu hộ.
Hàng chục cảnh sát với trang thiết bị chuyên dụng được điều đến hiện trường.
Cô lập đám cháy, không để lan sang các công ty kế bên và khu dân cư liền kề.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Thống kê sơ bộ, nhiều máy móc, nguyên vật liệu, thành phẩm ngành may mặc đã bị thiêu rụi.
Và nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Công an huyện Quảng Uyên của tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ.
Đối tượng vận chuyển 99 kg vịt đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành kiểm tra xe mô tô do đối tượng Đinh Thị Luyến sinh năm 1970.
Trú tại phố Hòa Trung, thị trấn Quảng Uyên điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện số lượng lớn vịt đông lạnh được bọc trong bao dứa có chữ Trung Quốc.
Đối tượng khai nhận đã mua số vịt đông lạnh trên từ biên giới để vận chuyển sang Việt Nam tiêu thụ.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Tổ kiểm tra đã tiến hành lập biên bản, xử phạt hành chính và tiến hành tiêu hủy theo quy định của pháp luật. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh và những diễn biến tiếp theo.